Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng đoàn công tác của các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bến Tre.
Về triển khai thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị khóa 12.
Và góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh Bến Tre lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình ghi nhận và đánh giá cao công tác tổ chức thực hiện.
Và các kết quả đạt được trong việc thực hiện chỉ thị số 35 của Đảng bộ tỉnh Bến Tre.
Đồng thời đề nghị cần đánh giá rút kinh nghiệm công tác chuẩn bị, tổ chức đại hội cấp cơ sở.
Và đại hội điểm cấp huyện để chỉ rõ, phát huy những ưu điểm, khắc phục những hạn chế trong quá trình chuẩn bị.
Và tổ chức đại hội cấp trên cơ sở và đại hội đảng bộ tỉnh, tổ chức thành công đại hội cấp huyện đúng nội dung.
Tiến độ, yêu cầu tiến tới tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ tỉnh Bến Tre nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí cũng đề nghị tỉnh Bến Tre trước mắt phải sớm có giải pháp thích ứng với tình trạng biến đổi khí hậu.
Để tạo ra nền tảng ổn định và phát triển lâu dài.